Tại Philippines, những mẩu thực phẩm thừa ở bãi rác lại được rửa sạch và chế biến lại rồi đem bán.
Những món ăn từ thực phẩm vứt đi như vậy được người Philippines gọi là pakpak.
Mặc dù giúp cho hàng triệu người nghèo có được bữa ăn có thịt.
Nhưng Park Park cũng rất gây tranh cãi khi tiềm ẩn nhiều nguy cơ về sức khỏe.
Phóng sự sau đây của chúng tôi sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn về loại thực phẩm này.
4 giờ sáng tại một bãi rác của Manila.
Anh Renato, một người chuyên đi thu gom đồ ăn thừa tại bãi rác lại cặm cụi tìm kiếm trong đống.
Những miếng thịt gà, thịt lợn còn thừa đem bán lại cho các chủ nhà hàng.
Có những thứ được bán làm thức ăn cho lợn.
Nhưng cũng có những miếng thịt gà và thịt lợn trông còn tươm tất.
Sẽ được rửa sạch, chế biến tẩm ướp với gia vị để bớt đi những thứ mùi, thứ màu kinh khủng.
Chế biến xong nhìn chúng lại như một món ăn đẳng cấp ở nhà hàng.
Nhưng lại chỉ bán với giá tương đương vài nghìn đồng Việt Nam một đĩa.
Dưới cái tên Park Park.
Người mua chúng là người nghèo, chủ yếu là dân sống trong khu ổ chuột.
Họ hoàn toàn biết về nguồn gốc của thứ mình đang ăn.
Nhưng vì giá tiền quá rẻ, họ không thể từ chối.
Tôi ăn Pác Pác vì nó vừa miệng, thực sự mùi vị cũng rất ngon.
Bạn phải có một cái bụng khỏe mới ăn được.
Bụng dạ mà khỏe thì cũng không mấy khi bị ốm được đâu.
Trong ngôn ngữ Tagalog của Philippines, Pakpak có nghĩa là bụi rũ ra từ quần áo hay thảm.
Nhưng với những người nghèo, Pak Pak là thứ thịt thừa bỏ đi.
Chủ yếu xuất phát từ các nhà hàng ăn nhanh.
Nó là sản phẩm của hệ thống thực phẩm ngầm cho người nghèo tại các đô thị.
Mà tầng lớp trung lưu chẳng bao giờ biết tới.
Philippa là một phụ nữ đã làm công việc phân loại đồ ăn từ bãi rác gần 20 năm.
Bà cho biết mình có thể ngửi được mùi của thịt thiêu.
Cái nào còn ăn được, cái nào phải bỏ.
Nếu trông nó còn mềm thì ăn được.
Việc của tôi là rửa sạch, cho vào túi ni lông và bán.
Dễ bán lắm vì nó rẻ.
Người ta quen ăn những thứ như vậy rồi.
Một túi pakpak chỉ tầm 20 peso, tức khoảng 10.000 đồng.
Với nhiều người, có Pác Pác mà ăn còn hơn là ôm bụng đói đi ngủ.
Trẻ em thì quá nhỏ để biết mình đang ăn gì, chỉ cần có thịt là đủ.
Dù cảm thông với người nghèo, nhưng các chuyên gia không đồng tình với quan điểm.
Ăn Pak Pak là điều có thể chấp nhận hay là an toàn.
Dù cho bạn có hệ miễn dịch khỏe mạnh đến đâu.
Đấy là một nỗi tủi hổ thầm kín của những người nghèo.
Khi phải ăn thừa thức ăn của người khác.
Kể cả khi họ nấu chín, dịch bệnh vẫn còn ở đó.
Tiêu chảy, thương hàn, viêm gan A.
Pakpak không có chất dinh dưỡng gì hết.
Và nó sẽ gây ảnh hưởng đến sự phát triển của trẻ nhỏ.
Tại Philippines, ước tính khoảng 2,4 triệu gia đình.
Vẫn phải sống trong cảnh nghèo đói và thiếu ăn cùng cực.
Việc tiêu thụ Pakpak đã trở thành một vấn nạn thực sự.
Và không thể coi nó như một hiện tượng kinh tế đơn thuần.
Người dân các khu ổ chuột đã duy trì món ăn này lâu đến mức.
Nó đã được đưa vào văn hóa ẩm thực của họ.
Nếu không có sự can thiệp của chính phủ.
Vòng tròn đói nghèo và rủi ro từ đồ ăn.
Từ bãi rác sẽ không bao giờ kết thúc.
Vâng, xem xong phóng sự vừa rồi thì nhiều người trong chúng ta.
Có thể suy nghĩ lại về thói quen rất phổ biến.
Là bỏ thừa thức ăn trong bữa cơm hàng ngày.
Hay khi đi ra ăn ở ngoài hàng.
Thưa quý vị, nếu mỗi người trong chúng ta ý thức được điều này.
Thì sẽ giúp tiết kiệm một lượng lớn thực phẩm bị lãng phí mỗi năm.
Từ đó tránh ảnh hưởng đến sự phát triển của kinh tế.
Và đặc biệt là tránh được vấn nạn ô nhiễm môi trường.